Mới đây, chuyến bay đưa tro cốt Phi Nhung đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Los Angeles.
Bang California, nước Mỹ. Tại đây, Wendy Phạm và ca sĩ Trizzie Phương Trinh cùng một số bạn hữu.
Đã túc trực từ sớm để đón Việt Hương. Đồng hành cùng họ còn có bà Marito, giám đốc Trung tâm Thúy Nga.
Cả hai vô cùng xúc động khi nhận hũ tro cốt của Phi Nhung sau thời gian dài chờ đợi.
Wendy Phạm không kiềm được nước mắt, cô ôm chặt hũ cốt của mẹ trong lòng.
Wendy Phạm ôm Việt Hương khóc nức nở. Trên tay nữ nghệ sĩ là tro cốt của ca sĩ Phi Nhung.
Sau hàng trăm chuyến bay đi lưu diễn khắp thế giới, giờ đây giọng ca Bông Điên Điển đã về nhà trên chuyến bay cuối cùng của cuộc đời.
Có hơn 92 người đã xem trực tiếp trên trang fanpage của Trung tâm Thúy Nga.
Nhiều người xúc động khi chứng kiến khoảnh khắc mẹ con Phi Nhung hội ngộ trong hoàn cảnh này.
Tang lễ của Phi Nhung sẽ được Trung tâm Thúy Nga tổ chức vào ngày 12 tháng 10 tại chùa Huệ Quang.
Sau khi làm lễ cầu siêu và phát tang, lễ viếng sẽ diễn ra từ 13 đến 19 giờ 30 phút cùng ngày.
Về phía gia đình thông báo không nhận vòng hoa và phúng viếng.
Thay vào đó, họ mong khách viếng sẽ dùng số tiền này để góp vào quỹ từ thiện Phi Nhung Wendy Phạm.
Số tiền này được chia đều để giúp Tịnh.
Xá Giác An xây trường học Việt ngữ kế bên chùa và hỗ trợ các nạn nhân bị ảnh hưởng vì COVID-19 tại Việt Nam.
Đây là tâm nguyện lúc sinh thời của ca sĩ Phi Nhung.
Cùng với đó, sau nhiều ngày bận rộn lo tang lễ cho mẹ.
Con gái Phi Nhung đã lên tiếng về tương lai của các con nuôi nữ ca sĩ hiện đang sống tại Việt Nam.
Ngoài cô con gái ruột tên là Wendy Phạm đang làm y tá tại Mỹ.
Phi Nhung còn có 23 người con nuôi tại Việt Nam, trong đó có nhiều bé còn rất nhỏ tuổi.
Đa phần con nuôi của nữ ca sĩ đều có hoàn cảnh gia đình khó khăn hoặc là trẻ mồ côi.
Đang được ca sĩ Phi Nhung đón về nuôi nấng, chăm sóc, cho đi học chữ, học hát.
Khi Phi Nhung qua đời, có rất nhiều khán giả đã lo lắng.
Không biết tương lai của 23 người con nuôi này sẽ như thế nào.
Ca sĩ Tracy Phương Trinh, bạn thân của Phi Nhung.
Có nói trên trang cá nhân rằng cô sẽ góp sức nuôi dưỡng các bé khôn lớn.
Tỷ phú gốc Việt Hoàng Kiều cũng đã ngỏ ý muốn bảo trợ 23 con nuôi của Phi Nhung.
Cho đến khi trưởng thành.
Mới đây, Wendy Phạm, con gái của Phi Nhung, đã đăng tải cáo phó thông báo.
Về tang lễ của Phi Nhung sau khi tro cốt của cô được gửi đến Mỹ.
Trong khi trò chuyện với khán giả, Wendy tiết lộ rằng sau khi lo liệu tang lễ.
Cho mẹ xong xuôi, cô sẽ cùng mọi người ngồi lại để bàn bạc về việc tính toán.
Cho tương lai của 23 em nuôi.
Tiết lộ này của Wendy Phạm được nhiều khán giả đồng tình.
Bởi những ngày qua, cô còn chìm trong đau khổ khi mẹ qua đời.
Rồi lo liệu thủ tục để đón mẹ về Mỹ.
Nên chưa thể có thời gian cũng như bình tĩnh để lo liệu lâu dài cho các em nuôi.
Liên quan đến việc tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi 23 người con của cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Bà Diễm Phạm, người quản lý lâu năm của cố ca sĩ Phi Nhung cho biết.
Sự ra đi của cố ca sĩ Phi Nhung vẫn để lại nhiều đau xót rối bời từ phía gia đình và người thân.
Gia đình cảm ơn tấm lòng của tỷ phú Hoàng Kiều.
Tôi có coi qua một số thông tin báo chí đưa tin về việc tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi.
23 con nuôi của Phi Nhung, nhưng hiện tại gia đình đang rối bời và phải lo chuyện hậu sự cho Phi Nhung.
Mọi chuyện chăm sóc các con tạm thời vẫn bình thường, bà Diễm Phạm nói.
Quản lý của Phi Nhung cũng chia sẻ, Phi Nhung ra đi là nỗi mất mát quá lớn.
Gia đình và các sư cô tại chùa, nơi một số con nuôi của nữ ca sĩ ở sẽ vẫn tiếp tục thực hiện.
Những việc mà Phi Nhung đang làm dang dở theo ước nguyện của chị.
Khi được đề cập đến chuyện.
Tỷ phú Hoàng Kiều có thể hỗ.
Trợ các em nhỏ là con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung trong thời gian tới.
Thậm chí có thông tin ông mong muốn đưa 23 trẻ sang Mỹ để nuôi dạy.
Người quản lý của cố ca sĩ phát biểu.
Chúng tôi sẽ phải coi lại, những gì chị Nhung duy trì thì vẫn sẽ được tiếp tục.
Hai nhà hàng bán đồ chay vẫn còn hoạt động, vẫn có thể nuôi các con được.
Chị ấy, cố ca sĩ Phi Nhung, vẫn để lại tất cả để duy trì cuộc sống cho các con.
Bà Diễm Phạm một lần nữa nhắc lại.
Gia đình Phi Nhung rất cảm ơn tấm lòng của tỷ phú Hoàng Kiều.
Nhưng xin phép công chúng và các mạnh thường quân để cho gia đình tập trung lo hậu sự cho nữ ca sĩ trước.
Sau đó sẽ từng bước giải quyết công việc khác.
Trước đó, ngày 29 tháng 9 theo giờ Việt Nam.
Tỷ phú Hoàng Kiều đã có buổi livestream chia sẻ về ý định nhận nuôi 23 con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Tỷ phú này bày tỏ mong muốn nuôi dưỡng các con nhỏ bằng cách đón các bé sang Mỹ.
Ông Hoàng Kiều khẳng định.
Không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Trước đó, đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Và lãnh đạo Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có cuộc trao đổi nhanh.
Về việc thu xếp giải quyết 23 đứa trẻ là con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Khi cô vừa qua đời vào ngày 28 tháng 9 vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc ca sĩ qua đời đã để lại niềm đau xót cho người thân, gia đình, bè bạn và những người yêu âm nhạc Việt.
Ngoài ra, điều mà nhiều người quan tâm hiện nay là số phận của 23 đứa con được cố ca sĩ nhận nuôi.
Một số từng ở với ca sĩ Phi Nhung, một số ở tại chùa sẽ ra sao?
Đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và phía thành phố Hồ Chí Minh đều khẳng định.
Có đủ các phương án để giải quyết ổn thỏa cuộc sống của các con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Theo đó, Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết có hai phương án.
Một là tiếp tục để gia đình, bè bạn.
Và cơ sở chăm sóc trẻ của cố ca sĩ Phi Nhung nuôi dạy các trẻ nhỏ.
Nếu gia đình vẫn có nguyện vọng và đủ điều kiện nuôi dạy.
Trường hợp nếu gia đình Phi Nhung không thể tiếp tục việc này.
Địa phương sẽ có trách nhiệm tiếp nhận, đưa các con vào cơ sở chăm sóc công lập.
Quan điểm được người đại diện cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực này nhấn mạnh.
Là không để các em thiệt thòi bị đẩy ra đường.
Trưa ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung đã rời xa cõi tạm sau hơn một tháng chống chọi với COVID-19.
Hưởng dương 51 tuổi.
Sự ra đi của nữ ca sĩ đã khiến công chúng không khỏi canh cánh trong lòng khi nhìn 24 người con mà cô để lại.
Ngoài con gái ruột Wendy Phạm đã lớn, giọng ca trữ tình còn có 23 người con nuôi.
Phần đông là những đứa trẻ mồ côi, tuổi đời còn rất nhỏ.
Tối 28 tháng 9, tỷ phú Hoàng Kiều.
Đã bày tỏ mong muốn được nhận nuôi 23 đứa trẻ.
Ông bộc bạch, tôi mồ côi cha từ lúc 3 tuổi. Tôi chưa bao giờ hiểu cảm giác được cha ký đầu.
Nói đến đây tôi chảy nước mắt, nên tôi kiên quyết giúp các em.
Tôi dám nói với các bạn một câu xanh dờn, tôi bảo vệ con nuôi Phi Nhung, không đứa nào bị Covid-19.
Đó là lời thề của tôi.
Khi được hỏi cụ thể hơn về việc nuôi dưỡng các con nuôi của giọng ca Bông Điên Điển.
Tỷ phú Hoàng Kiều cho biết.
Sẽ nhận 23 bé thành con nuôi của mình.
Chúng tôi có 30 người con, tôi sẽ tạo điều kiện cho các con.
Con ruột của Hoàng Kiều đã thành tài, còn 23 con nuôi nữa, nam doanh nhân chia sẻ.
Phát ngôn của đại gia gốc Việt đã nhanh chóng thu hút sự chú ý quan tâm của dư luận.
Là một người em thân thiết của Phi Nhung, Trang Trần rất trân trọng tình cảm này.
Tuy nhiên, cựu chân dài cũng nói về cái khó trong trường hợp này.
Trên sóng livestream.
Trang Trần cho biết, muốn nhận nuôi 23 đứa trẻ, vấn đề còn nằm ở thủ tục.
Tỷ phú Hoàng Kiều nhận nuôi, nhưng vấn đề còn ở chỗ thủ tục.
Cái đó thì chưa chắc, còn nằm ở nhiều vấn đề lắm.
Nhưng em cũng rất mừng, cô cho hay.
Cô cũng nhắn nhủ khán giả hãy yên tâm bởi khi Phi Nhung ra đi.
Thì ekip và những người thân của đàn chị vẫn còn đó, vẫn còn lo được cho những đứa trẻ.
Trước đó, ca sĩ hải ngoại Gigi Phương Trinh, người chị thân thiết của Phi Nhung.
Cũng hứa chăm lo cho 23 đứa trẻ.
Cô tâm sự, các con ơi, các con đừng lo, các con sẽ không bị bỏ rơi lần nữa đâu.
Cô sẽ phụ mẹ để lo tương lai cho các con.
Sau thông báo muốn nhận nuôi 23 người con của Phi Nhung.
Mới đây, tỷ phú Hoàng Kiều đã có thêm những chia sẻ.

Trước câu hỏi sẽ lo cho các con Phi Nhung mọi mặt hay chỉ một phần nào đó.
Đại gia U80 cho biết, đương nhiên là một ông bố thì phải lo cho các con từ A tới Z.
Cho các con học hành thành người và về tất cả mọi mặt.
Ông cũng tiết lộ thêm, trong những năm tôi làm từ thiện ở Việt Nam.
Tôi chưa trở thành tỷ phú, chỉ là triệu phú của người nghèo như danh xưng mà báo chí đã đưa.
Bây giờ tôi nợ nần như chúa trồm, bị lọt khỏi danh sách 400 tỷ phú ở Mỹ.
Từ một vị tỷ phú đứng thứ 148 với tài sản 3,8 tỷ usd.
Bây giờ tôi nợ 3 tỷ đô và không còn là tỷ phú nữa.
Dù vậy, đại gia U80 vẫn tích cực làm những việc tốt cho đời.
Bởi việc làm từ thiện đã ở trong dòng máu của gia đình họ Hoàng chúng tôi.
Trong một livestream trước đó, ông cũng nói rõ.
Tôi không muốn bị nói là lợi dụng tên tuổi của Phi Nhung.
Tôi mong muốn đưa 23 đứa trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành.
Người. Mới đây, các sư thầy tại chùa Pháp Vân, nơi các con nuôi của cố ca sĩ đang tu học.
Đã tổ chức buổi lễ cầu siêu cho Phi Nhung.
Trong đó, những người con nuôi của chị đã được các sư thầy phát khăn tang.
Hình ảnh các em mặc áo nâu sòng, đeo khăn tang, lặng lẽ cầu nguyện trước di ảnh của mẹ nuôi.
Khiến cho nhiều người xúc động.
Đức Hiếu, một trong số 23 đứa trẻ được cố ca sĩ Phi Nhung cưu mang nhiều năm qua.
Đã gây xót xa khi đăng khoảnh khắc các em thơ trong tang lễ của mẹ.
Hình ảnh bé Phi Như, cô con gái được Phi Nhung yêu thương gọi là công chúa.
Đang đội khăn tang trắng và chăm sóc cho các em nhỏ hơn khiến ai cũng đau lòng.
Trước bàn thờ của mẹ ở phía xa xa, ánh mắt các em nhỏ hồn nhiên, ngây thơ.
Đã làm khán giả xót xa đến.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 9, Chùa Giác Ngộ cũng tổ chức lễ tưởng niệm và cầu siêu cho ca sĩ Phi Nhung.
Đó là buổi livestream chùa tự tổ chức, không phải do phía Phi Nhung chủ trì.
Đồng thời trong buổi lễ cầu siêu, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng trao bằng tuyên dương công đức cho ca sĩ Phật tử Phi Nhung.
Con gái nuôi của cố ca sĩ là Quỳnh Trang đã thay mặt gia đình nhận bằng tuyên dương.
Sau khi Phi Nhung qua đời.
Nhiều người đặc biệt quan tâm tới số phận của 23 đứa con của cố ca sĩ nhận nuôi.
Giữa tình hình đó, tỷ phú Hoàng Kiều vừa gây chú ý khi thông báo sẽ thay Phi Nhung hỗ trợ tiếp tục nuôi nấng 23 đứa con của cô.
Ông cho biết mình có suy nghĩ như thế này từ khi biết thông tin về bệnh tình của Phi Nhung ngày càng trở nặng.
Bản thân ông cũng đồng cảm với các em khi thiếu vắng tình thương của cha mẹ từ nhỏ.
Các em bé này đã mồ côi cả cha lẫn mẹ.
Bây giờ có mẹ nuôi là Phi Nhung rồi, lại trở thành những kẻ mồ côi.
Vì thế tôi xin đứng ra bảo trợ và nuôi nấng các con cho thành người.
Tỷ phú Hoàng Kiều chia sẻ trên truyền thông.
Mới đây, quản lý của Phi Nhung cũng đã phát trên trang cá nhân clip cầu siêu cho nữ ca sĩ tại nhà.
Tuy nhiên, đại diện gia đình ca sĩ Phi Nhung, anh Thanh Huy cho biết.
Con gái của cố ca sĩ là Wendy Phạm sẽ tạm thời đứng ra thay mẹ nhận các hỗ trợ đóng góp.
Của các nhà hảo tâm gửi về Việt Nam để lo cho các em nuôi của mình.
Còn những việc khác, gia đình xin giải quyết sau khi lo xong mọi việc.
Ngoài ra, các con nuôi đang sống tại nhà của cố ca sĩ Phi Nhung hiện được mẹ ruột Hồ Văn Cường.
Một trong những người con nuôi của nữ ca sĩ, chăm sóc.
Để ekip của Phi Nhung chuyên tâm lo hậu sự cho cô ở Việt Nam.
Còn riêng với các con nuôi ở chùa Pháp Lạc Bình Phước được trụ trì chăm lo cuộc sống hàng ngày.
Ngôi chùa do Phi Nhung bỏ tiền túi sửa chữa để các con có chỗ học tập, ăn ở nhiều năm qua.
Khi biết ca sĩ Phi Nhung qua đời, các con nuôi ở chùa đã bật khóc nức nở vì thương mẹ.
Phía đại diện của cố ca sĩ Phi Nhung cho biết, hồi tháng 7, ca sĩ đáng lẽ lên máy bay về Mỹ với con gái.
Nhưng vào phút cuối, cô lại quyết định hủy vé vì muốn ở lại thành phố Hồ Chí Minh để giúp đỡ bà con khó khăn ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Phi Nhung từng cho biết, dù có lúc chịu điều tiếng khi làm thiện nguyện, cô vẫn vượt qua.
Cô nói, tôi làm từ thiện bằng tiền đi hát, nuôi con cũng từ tiền đi hát.
Tôi có cái tên hôm nay và cuộc sống hôm nay, nuôi các trẻ em cơ nhỡ đến hôm nay cũng là do khán giả cho tôi cái tên ca sĩ Phi Nhung.